Cũng trong sáng nay, Sở Y tế tỉnh Quảng Ngãi thông báo ghi nhận 11 ca dương tính với COVID-19.
Trong đó có một ca ngoài cộng đồng và 10 ca là người trở về từ các tỉnh có dịch đã được cách ly tập trung trước đó.
Ca ngoài cộng đồng là nam sinh năm 1990 ở phường Trương Quang Trọng, thành phố Quảng Ngãi.
Trước đó vào ngày 9 tháng 8, bệnh nhân này đi lấy mẫu xét nghiệm tự nguyện tại phòng xét nghiệm Thiện Nhân thành phố Quảng Ngãi.
Đến 22 h 30 phút cùng ngày thì được thông báo có kết quả dương tính.
Trường hợp này chưa xác định rõ nguồn lây.
Ngành y tế và công an tỉnh Quảng Ngãi đang tập trung truy vết để khoanh vùng và xử lý mầm bệnh.